Nam Trung Bộ và đồng bằng sông Cửu Long vốn là những vùng trồng mía lớn của cả nước.
Nhưng hiện nay, ở một số nơi, người dân đang có phong trào chuyển đổi sang cây trồng khác.
Khiến cho một số vùng mía nguyên liệu ngày càng bị thu hẹp diện tích.
Thực tế tại nhiều vùng trồng mía cho thấy có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Cả chủ quan và khách quan.
Mời quý vị và các bạn đón đọc bài 1 Nguy cơ xóa sổ nhiều vùng nguyên liệu.
Ngày 8 tháng 10, đích thân Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong.
Đã có văn bản khẩn gửi các bộ liên quan để tìm hướng giải cứu dự án đường sắt đô thị.
Metro số 1 tại tp hcm.
Nội dung này được phản ánh trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Dự án đường sắt đô thị Metro số 1 tại tp Hcm có nguy cơ bị các nhà thầu.
Giãn tiến độ, dừng thi công và kiện ra tòa đòi bồi thường.
Trong khi tuyến metro số 2 có thể bị cắt vốn tài trợ ưu đãi.
Trở lại với văn bản kêu cứu của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm, ông Nguyễn Thành Phong lưu ý.
Tiến độ thực hiện các thủ tục thẩm định phê.
Điều chỉnh cho hai dự án nêu trên nếu tiếp tục kéo dài, chậm trễ.
Còn phát sinh ra hàng loạt hệ lụy khác như ảnh hưởng tiêu cực đến mối quan hệ ngoại giao.
Giữa Việt Nam và các quốc gia nước ngoài tài trợ cho dự án.
Đặc biệt, vấn đề này còn ảnh hưởng đến khả năng tài trợ tiếp theo.
Cho các dự án đầu tư nói chung và các dự án đường sắt đô thị nói riêng trong tương lai.
Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh, Huế, Cần Thơ và đặc biệt là Đà Nẵng.
Có chủ trương danh đất dọc bờ sông.
Để làm công viên. Chủ trương này được người dân đồng tình ủng hộ.
Đổi đất, danh bờ sông làm công viên là bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Điển hình như việc Đà Nẵng vừa có báo cáo về kết quả thực hiện.
Rà soát các dự án ven sông Hàn từng gây xôn xao dư luận.
Theo đó, Đà Nẵng sẽ hoán đổi đất, bồi thường cho các chủ đầu tư.
Để dành phần lớn đất làm công viên, trục đi bộ ven sông.
Nhằm bảo đảm hài hòa lợi ích của cộng đồng và doanh nghiệp.
Ngày 8 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định.
Cho biết đang đẩy nhanh việc rời ba khách sạn bên bờ biển Quy Nhơn.
Để trả lại không gian biển thoáng đẳng cho người dân.
Tại Cần Thơ, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cũng cho biết.
Từ nguồn vốn ODA, vốn vay của Cơ quan Phát triển Pháp.
Sẽ tiếp tục đầu tư 810 tỷ đồng xây dựng bờ kè sông Cần Thơ.
Dài hơn 5 km đến huyện Phong Điền nhằm chống sạt lở, chống ngập.
Vừa kết hợp công viên cây xanh tạo nơi sinh hoạt cộng đồng.
Hiểm họa môi trường.
hiểm họa môi trường
Hàng triệu ắc quy thải bỏ là thông tin trên báo Giao thông.
Dự báo đến năm 2020, Việt Nam có khoảng 60 triệu xe mô tô và ô tô các loại.
Điều này đồng nghĩa với việc sẽ có hàng triệu loại ắc quy hết hạn sử dụng.
Trở thành phế thải.
Đó là chưa kể, nhiều loại vật dụng khác cũng sử dụng ác quy.
Theo quy định hiện nay, nhà sản xuất phải có trách nhiệm tổ chức thu hồi sản phẩm thải bỏ.
Do mình đã bán ra thị trường Việt Nam.
Thiết lập điểm hoặc hệ thống các điểm thu hồi sản phẩm thải bỏ.
Có trách nhiệm tiếp nhận sản phẩm thải bỏ của mình.
Khuyến khích tiếp nhận sản phẩm cùng loại với sản phẩm của mình.
Đã bán ra thị trường mà không phân biệt nhãn hiệu hoặc nhà sản xuất.
Tiếp nhận để xử lý những sản phẩm thải bỏ của mình đã được đưa ra thị trường.
Do nhà sản xuất khác thu hồi được khi có yêu cầu.
Tuy nhiên, việc thu hồi, xử lý các loại rác thải độc hại này đang còn là một lỗ hổng lớn.
Tiếp tục câu chuyện ngôi nhà xây dựng trên đèo đang khiến cho dư luận quan tâm.
Trong tuần qua.
Tác giả bài viết trên báo Lao động đặt câu hỏi.
Nhà hàng trên đèo Mã Pì Lèng sẽ phải dỡ bỏ, nhưng ở mức độ nào?
Hôm nay ngày 9 tháng 10, theo kế hoạch đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh Hà Giang.
Sẽ phải báo cáo kết quả kiểm tra vi phạm của nhà hàng Panorama trên đèo Mã Pì Lèng.
Đây là đoàn kiểm tra do Sở Xây dựng chủ trì, phối hợp với Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Kết quả của đoàn kiểm tra sẽ được tỉnh Hà Giang tổng hợp và báo cáo Thủ tướng.
Trong ngày mười tháng 10.
Câu hỏi đặt ra là công trình này sẽ tồn tại hay không tồn tại?
Và có giải pháp nào để giữ lại những phần không ảnh hưởng tới cảnh quan môi trường?
Loại 11 bản thảo sách giáo khoa lớp 1 mới là nhan đề bài viết trên báo Thanh Niên.
Vụ trưởng Vụ Giáo dục Tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Bộ đã tiếp nhận các bản mẫu sách giáo khoa.
Từ ba đơn vị đề nghị thẩm định.
Hội đồng thẩm định sách giáo khoa được thực hiện theo hai vòng.
Và kết luận ở ba mức.
Đạt, đạt nhưng cần sửa chữa và không đạt.
Đối với bản thảo được hội đồng đánh giá đạt nhưng cần sửa chữa.
Các tác giả chỉnh sửa theo góp ý của hội đồng và đề nghị thẩm định vòng 2.
Với những bản thảo sách giáo khoa đánh giá không đạt.
Các tác giả có quyền chỉnh sửa theo góp ý đánh giá của hội đồng thẩm định.
Để trình thẩm định lại.
Như vậy, kế hoạch thẩm định đang được thực hiện bảo đảm đúng tiến độ và quy định.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.